Kính chào quý vị và các bạn. Nam Bộ ngày hôm nay tiếp tục là một ngày nắng nóng trên diện rộng, nhiệt độ cao nhất toàn vùng ít thì cũng 34 mà cao nhất thì lên đến 39 độ C.
Miền Trung và Tây Nguyên, ngoại trừ Đà Lạt mát mẻ thì hôm nay cũng sẽ có nắng và nóng.
Trở ra phía Bắc, sáng sớm Hà Nội và các tỉnh Đông Bắc Bộ có sương mù, đến chiều nắng xuất hiện, nhiệt độ tăng lên, cao nhất là 33-34 độ ở Hòa Bình, Sơn La và thành phố Điện Biên Phủ.
Nắng lên dễ gây cảm giác nóng bức. Một mẹo dễ làm đó là quý vị hãy ưu tiên lựa chọn những bộ trang phục sáng màu để giảm hấp thụ nhiệt khi đi ngoài trời và cảm giác nóng bức thì cũng sẽ dịu hơn.